Vẫn chưa đồng bộ và gây khó khăn cho công tác này. Năm 2016, Kiểm toán Nhà nước đã triển khai có hiệu quả hiến pháp và luật kiểm toán nhà nước.
Với việc ban hành hàng chục văn bản hướng dẫn thi hành gắn với cải cách hành chính trong tổ chức và thực hiện nhiệm vụ được giao.
Trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng các đơn vị kiểm toán đã thực hiện xử lý tài chính được hơn 14.300 tỷ đồng.
Bằng trên 74% số kiến nghị kiểm toán năm 2015 của Kiểm toán Nhà nước.
Kết quả kiểm toán đã góp phần hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và góp phần tích cực vào việc phòng, ngừa tham nhũng, chống lãng phí, thực hành tiết kiệm trong các cơ quan đơn vị.
Được kiểm toán thông qua việc kiến nghị sửa đổi bổ sung, thay thế, hủy bỏ trên 500 văn bản quy phạm pháp luật.
Ngay trong buổi làm việc đầu tiên của năm mới với Kiểm toán Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ.
Kiểm toán nhà nước không chỉ phát hiện sai phạm mà còn phát hiện điểm bất hợp lý trong pháp luật.
Kiểm toán nhà nước không phải chỉ phát hiện sai phạm, canh me đúng sai mà điều.
Quan trọng hơn là qua công tác kiểm toán, phát hiện lỗ hổng, chỗ bất hợp lý của pháp luật.
Của công tác quản lý để vá lại và hoàn thiện thể chế.
Tuy là kênh thông tin quan trọng để chính phủ thấy được những thể chế chính sách chưa phù hợp.
Thế nhưng công tác này lại đang gặp phải khó khăn trong thực thi nhiệm vụ được giao.
Chẳng hạn như là về cái cơ chế chính sách.
Chẳng hạn như hiện nay chúng tôi muốn.
Kiểm toán vào các cái đơn vị mà muốn xâm nhập vào về hệ thống dữ liệu điện tử.
Cũng như hệ thống cái phần mềm.
Thế thì cũng là có những đơn vị hợp tác, nhưng mà nhiều đơn vị thì không hợp tác.
Bởi vì là các cái về quy định của luật ấy thì nó đang còn bao quát.
Nó chưa cụ thể. Cho nên là đó cũng là lý do để cho các cái đơn vị có thể nói là gây khó khăn trong quá trình mà tiếp cận.
Hiện Kiểm toán Nhà nước cũng đang đề xuất với Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Có hướng dẫn về luật kiểm toán, trong đó các cơ quan, đơn vị phải cung cấp hồ sơ.
tài liệu có liên quan, kể cả hồ sơ tài liệu về dữ liệu điện tử.
Cũng như các phần mềm để cho kiểm toán viên hoặc kiểm toán nhà nước.
Thực hiện việc kiểm toán theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng theo ông Hồ Đức Phước, việc xử lý hành chính trong lĩnh vực kiểm toán cũng chưa được ban hành.
Đề về xử phạt hành chính trong lĩnh vực kiểm toán cũng chưa được ban hành.
Thì chúng tôi đang đề xuất với Thủ tướng Chính phủ là sẽ ban hành.
Cái nghị định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực kiểm toán.
Để những cái cơ quan đơn vị nào mà cố tình mà chây ì hoặc là chống đối.
Hoặc là không thực hiện kết luận kiểm toán hoặc là gây khó khăn trong quá trình kiểm toán thì sẽ bị xử phạt.
Và chính đây là việc nâng cao cái hiệu lực, hiệu quả ở trong cái công tác kiểm toán.
Kiểm toán nhà nước sẽ là công cụ quan trọng để giám sát và quản lý quyền lực.
Ngăn chặn tình trạng lạm quyền trong quản lý tài chính công và tài sản công.
trong năm hai nghìn mười bảy
2017 sẽ tiếp tục xây dựng và hoàn thiện các văn bản thi hành luật kiểm toán nhà nước năm.
Nâng cao năng lực, chất lượng, hiệu lực và hiệu quả hoạt động của kiểm toán.
Trên cơ sở tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh công tác phòng.
Chống tham nhũng thông qua hoạt động kiểm toán.
Xây dựng đội ngũ công chức, viên chức trong sạch, chuyên nghiệp.
Trách nhiệm, minh bạch và hiệu quả, có đủ phẩm chất, năng lực và trình độ chuyên môn.
Tăng cường cơ sở vật chất, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng các lãnh đạo sở ban ngành thành phố đã có buổi làm việc với Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu đẩy nhanh tiến độ các dự án.
Bởi với tiến độ chậm như hiện nay sẽ không thể đáp ứng được yêu cầu về phát triển đô thị.
Và tốc độ gia tăng dân số của thành phố.
Năm 2016, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội được giao quản lý hai dự án.
Và dự kiến hoàn thành khai thác vào cuối năm 2021.
Chậm 36 tháng so với kế hoạch ban đầu, nếu tiếp tục với tiến độ này thì đến năm.
2020, thành phố Hà Nội mới triển khai được 75 km đường sắt đô thị, khoảng 20% tổng chiều dài mạng lưới đường sắt đô thị theo quy hoạch.
và đến năm 2030 là 94 km.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng việc triển khai các dự án chậm như hiện tại.
Sẽ không thể đáp ứng mục tiêu là hạn chế phương tiện cá nhân.
Và giảm ùn tắc giao thông của Hà Nội.
Chỉ ra những nguyên nhân của việc chậm trễ trên liên quan đến nguồn vốn.
Việc giải phóng mặt bằng và sự phối hợp chưa chặt chẽ, thiếu hiệu quả của các đơn vị liên quan.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu Ban quản lý dự án cần phối hợp tốt với các sở ngành, tổ chức, sắp xếp công việc hợp lý hơn.
Phân công trách nhiệm rõ ràng hơn gắn với thời gian hoàn thành.
Đồng thời khẳng định thành phố sẽ ưu tiên bố trí đủ vốn giải phóng mặt bằng.
Cũng như vốn đối ứng để triển khai các dự án đường sắt đô thị.
Từ ngày hôm nay ngày 18 tháng 2 đến ngày 3 tháng 3, hội nghị tổng thể đầu tiên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC 2017 SO 1 sẽ diễn ra tại thành.
sẽ diễn ra tại thành phố nha trang tỉnh khánh hòa

Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương PECC cùng một số tổ chức quốc tế và khu vực tham dự hội nghị SUM 1.
Và 56 cuộc họp của 4 ủy ban và 34 nhóm.
Công tác chuyên ngành, triển khai chủ đề tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Các đại biểu sẽ tập trung thảo luận và thông qua các ưu tiên của hợp tác APEC năm 2017.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Đảm nhiệm cương vị Chủ tịch SOM, chủ trì hội nghị SOM 1.
Cũng như là các hội nghị SOM 2, SOM 3 sẽ lần lượt diễn ra tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 5 và tháng
Trong dịp này, Hội nghị Thứ trưởng Tài chính và Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương APEC.
Sẽ diễn ra tại Nha Trang từ 23 đến 24 tháng 2.
Với chủ đề tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
APEC 2017 cũng được xem là sự kiện đối ngoại quan trọng nhất của Việt Nam trong năm 2017.
Về hợp tác kinh tế.
Không chỉ vậy, đây là cơ hội để tăng thêm những giá trị gia tăng khác cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Việc Việt Nam đăng cai tổ chức APEC 2017 có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Khi đây là diễn đàn hội tụ các nền kinh tế hàng đầu khu vực và thế giới như Mỹ, Canada.
Cho tới những nền kinh tế mới nổi năng động như Trung Quốc, Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc hay New Zealand.
Đây cũng là một trong số ít các diễn đàn kinh tế có số lượng nhóm công tác nhiều nhất.
Trên 50 nhóm công tác trên nhiều lĩnh vực chuyên ngành như cải cách cơ cấu, phát triển nguồn nhân lực.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa, y tế hay hạ tầng giao thông.
Vì thế Việt Nam được kỳ vọng với tư cách lái tàu, chủ nhà sẽ thúc đẩy các nền kinh tế tiếp tục tăng trưởng.
Nhiều tập đoàn đa quốc gia và hàng đầu khu vực mong muốn tìm kiếm cơ hội hợp tác với nền kinh tế trong khu vực này.
Trong đó có Việt Nam.
Châu Á Thái Bình Dương là một cái khu vực năng động, là động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu trong nhiều năm qua.
Với ta thì cái thuận lợi lớn nhất là cái nội lực của đất nước chúng ta đã được nâng lên đáng kể sau 30 năm đổi mới.
Hiện nay ta là một trong những cái nền kinh tế đầu tàu của APEC về tăng trưởng.
Với cái kỳ vọng lớn và khối lượng công việc chuẩn bị lớn.
Thì cần phải sự vào cuộc và tham gia rất tích cực của các cấp, các ngành, đặc biệt là cộng đồng doanh nghiệp, các học giả và người.

Đánh giá cao việc chuẩn bị tất cả từ công tác tổ chức cho đến công tác tuyên truyền về APEC của Việt Nam.
Tôi tin rằng với việc chuẩn bị kỹ lưỡng của Việt Nam như vậy, APEC 2017 sẽ diễn ra thành công tốt đẹp.
Thông qua sự kiện APEC năm nay, các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có cơ hội tiếp cận thị trường rộng lớn của các nền kinh tế thành viên.
Kết nối với các đối tác chiến lược tiềm năng, hưởng môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi hơn.
Tiếp cận công nghệ và trình độ quản lý tiên tiến.
Từ các tập đoàn hàng đầu thế giới, hội nhập kinh tế chính là chìa khóa để phát triển.
Đây sẽ là diễn đàn để cho doanh nghiệp đối thoại trực tiếp với nhà lãnh đạo của các nền kinh tế APEC.
Tiếp cận với những xu hướng kinh doanh mới trên toàn cầu, môi trường đầu tư kinh doanh, mô hình tổ chức kinh doanh.
Và những đổi mới sáng tạo trong hoạt động doanh nghiệp.
Và tôi tin rằng các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có cơ hội học hỏi kinh nghiệm của các doanh nghiệp nước ngoài.
Cũng như tìm được cơ hội hợp tác đầu tư.
Tập trung vào thảo luận về các hướng ưu tiên của APEC 2017.
Chính là động lực để các nền kinh tế thành viên APEC cùng nhau xây dựng tầm nhìn cho APEC những năm tiếp theo.
Vì một quan hệ đối tác châu Á Thái Bình Dương bền vững và bao trùm trong thế kỷ 21.
Một quan hệ đối tác thiết thực vì hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Lộ trình loại bỏ chất độc Paraquat, khoảng cách lớn từ chính sách đến thực tiễn. Lễ hội Xuân.
Hồng lần thứ 10. Thưa quý

Trải qua 9 năm tổ chức, lễ hội Xuân Hồng đã thu hút được hàng nghìn người tham gia.
Góp phần giảm bớt tình trạng khan hiếm máu trầm trọng sau mỗi dịp Tết Nguyên đán.
Nối tiếp thành công của những năm trước và sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu.
Tình nguyện thành phố Hà Nội và Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội tổ chức lễ hội Xuân Hồng lần thứ 10, đồng thời phát động chiến dịch hưởng ứng sự kiện toàn cầu Ngày Thế giới tôn vinh người hiến máu 14 tháng 6. Lễ hội Xuân Hồng là lễ hội hiến máu.

Tiếp nhận được gần 51.000 đơn vị máu, góp phần quan trọng trong việc bảo đảm lượng máu cho điều trị.
Sau Tết Nguyên đán, nâng cao nhận thức của người dân về hiến máu tình nguyện, thay đổi quan điểm hiến máu đầu xuân.
Lễ hội Xuân Hồng đã vượt qua chương trình hiến máu thông thường, đưa hiến máu trở thành một không gian văn hóa lành mạnh, bổ ích và thiết thực trong những ngày đầu xuân mới.
Đây là nơi hội tụ những tấm lòng nhân ái của cả nước cùng chia sẻ giọt máu vì người bệnh.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã đề xuất là tổ chức lễ hội Xuân Hồng là một ngày hội hiến máu lớn.
Để mục đích thứ nhất là tiếp nhận được một lượng máu đủ lớn, kịp thời bổ sung ngay vào các ngân hàng máu.
Mục đích thứ hai là góp phần xóa bỏ một cái quan niệm chưa được đúng lắm ở trong cộng đồng, cho rằng nếu hiến máu đầu năm thì cả một năm là bị mất may mắn.
Và vấn đề thứ ba nữa là đây là cái đợt tập dượt, cái này cũng rất quan trọng cho cán bộ y tế.
Để mà tiếp nhận lượng máu lớn, đề phòng những cái thảm họa xảy ra.
Một cái việc nữa là lan tỏa cái phong trào hiến máu nhân đạo.
Cả nước thì cho đến bây giờ sau 9 kỳ, hôm nay là kỳ.
Thì chúng tôi nhận thấy tất cả những cái mục đích đấy đề ra đã được hoàn thành rất xuất sắc.
Hà Nội, lễ hội Xuân Hồng được tổ chức đều đặn hàng năm vào khoảng sau rằm tháng Giêng năm 2017, đánh dấu 10 năm sự kiện lễ hội Xuân Hồng được tổ chức.
Với thông điệp Hiến giọt máu đào, trao đời sự sống, dự kiến thu hút khoảng 30.000 lượt người tham gia và tiếp nhận tối thiểu 8.000 đơn vị máu phục vụ cho nhu cầu cấp cứu và điều trị tại hơn 170 bệnh viện khu vực miền Bắc.
Góp phần khắc phục tình trạng khan hiếm nguồn người hiến máu dịp sau Tết Nguyên đán.
Năm ngoái em cũng đã đến nơi rồi rồi. Cái này rất là nghĩa cử rất là cao đẹp ạ.
Vì đi hiến máu để cứu người. Em không nghĩ là khi nào mà em cần đến máu thì.

Tôi hiến máu lần thứ bảy rồi. Tôi mong muốn cái chương trình này sẽ phát triển trên toàn quốc.
Tính đến thời điểm này, sự kiện lễ hội Xuân Hồng đã được nhân rộng ở nhiều tỉnh và thành phố trên cả nước, là phong trào với nghĩa cử cao đẹp đầy tính nhân văn trong cộng đồng, nhận được sự quan tâm và ủng hộ của các cấp các ngành cùng toàn thể nhân dân.
Theo thông báo của Liên Bộ Tài chính Công Thương, từ 15 giờ chiều nay, giá xăng A92 tăng 504 đồng một lít.
Lần điều chỉnh đầu.
Tiên của giá xăng từ đầu năm được cho là phù hợp với xu hướng tăng của giá thế giới thời gian gần đây.
Như vậy, giá bán lẻ xăng RON 92 đến người tiêu dùng sẽ lên mức 18.098 đồng một lít, xăng E5 cũng tăng.
96 đồng một lít, giá bán lẻ tối đa là 17.818 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu có mức tăng nhẹ hơn, chỉ dưới 300 đồng một lít.
Cụ thể, dầu diesel tăng 238 đồng một lít lên mức tối đa 14.305 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 238 đồng một lít lên 12.758 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng nhẹ 117 đồng một kg lên 11.323 đồng một kg.
Đây là lần tăng giá đầu tiên trong năm 2017 đối với xăng sau 3 lần giữ giá.
Tại các đợt điều chỉnh liên tiếp từ đầu tháng 1.
Vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra tại xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Làm 8 người tử vong và hàng chục người phải nhập viện cấp cứu.
Tuy nhiên, hiện số người nhập viện vẫn tiếp tục có thể tăng.
Và hiện tại xã Ma Ly Trải, chính quyền các cấp đang tích cực khắc phục và đẩy mạnh tuyên truyền.
Nhằm giúp cho người dân ổn định tâm lý.
Nguyên nhân ban đầu được các đơn vị chức năng xác định là do người dân uống phải rượu có pha cồn công nghiệp methanol.
Hiện tại tất cả những cửa hàng tạp hóa trên khu vực ba xã Ma Ly Chải, Xì Lở Lầu, Vàng Ma Chải.
Đều đã được kiểm tra và niêm phong rượu đang bán.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục bám sát địa bàn, thực hiện kiểm tra.
Đồng thời khuyến cáo người dân không tổ chức uống rượu tập thể đông người.
Không sử dụng các loại rượu còn lại trong gia đình và các loại rượu không rõ nguồn gốc.
Bản thân chính quyền của chúng tôi đã chỉ đạo Đảng ủy, chính quyền các xã, các đồn biên phòng, các lực lượng chức năng.
Các cơ quan y tế tập trung rà soát, thu gom tất cả các loại rượu đang lưu hành trên địa bàn của ba xã Ma Ly Chải.
Sìn Lầu và Vàng Ma Chải để lưu lại Ủy ban nhân xã.
Để chờ kết quả của cơ quan chức năng. Một số người dân có cái tư tưởng hoang mang lo lắng.
Thì chúng tôi đã thành lập các cái đoàn tới tận nơi vận động nhân dân quay trở lại sinh hoạt bình thường.
Đến thời điểm này, các lực lượng chức năng đã vận động được 105 trên 128 hộ gia đình tại bản Tả Trải.
Xã Ma Ly Trải di chuyển từ Lán Nương về nhà.
Tuy nhiên do địa bàn rộng, giao thông đi lại cách trở, một số hộ gia đình lên nương lên lán.
Nên lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn trong công tác tiếp cận.
Tuyên truyền vận động và kiểm soát lượng rượu còn lại trong nhân dân.
Có trong thuốc bảo vệ thực vật gây ra đối với những người không may tiếp nhận vào trong cơ thể.
Đầu tháng 2 vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ra quyết định loại bỏ hoàn toàn hoạt chất Paraquat.
Và 2.4D ra khỏi danh mục thuốc bảo vệ thực vật.
Đây chính là những hành động nhằm bảo vệ môi trường nông nghiệp và sức khỏe của người dân.
Tuy vậy, từ chính sách cho đến thực tế lại là những khoảng cách không hề nhỏ.
Đây là một cửa hàng bán thuốc bảo vệ thực vật ở tỉnh Hưng Yên.
Không khó để tìm thấy thuốc bảo vệ thực vật chứa paraquat hay còn được bà con nông dân gọi là thuốc diệt cỏ cháy trên kệ hàng.
Theo lời người bán hàng thì loại thuốc diệt cỏ cháy này bán khá chạy bởi tác dụng của nó cực mạnh.
Chỉ cần một khối lượng nhỏ, nhưng cỏ và một số loại thực vật đã có thể bị tiêu diệt rất nhanh.
Hiện nay thì bà con nông dân thường chọn những cái nhóm thuốc trừ cỏ như sau.
Có hai cái nhóm thuốc trừ cỏ, đó là nhóm glyphosate và nhóm paraquat.
Thế thì hiện nay thì bà con là thường dùng cái nhóm Paraquat rất là nhiều.
Bởi vì sao cái nhóm Paraquat là cái thuốc trừ cỏ cháy ngay.
Chính vì thế là bà con cảm thấy là họ phun vào cho cái cỏ trên cái đồng ruộng của họ mà trong thời gian ngắn là cỏ đã chết rồi.
Thì chính thế là cái nhóm paraquat ấy thì là họ họ.
Chọn nhiều hơn. Nói chung là mọi người đã bơm là cũng thích là cây cỏ nó chết nhanh. Đấy, để cho nó cỏ nó đỡ tốt đi.
Còn đâu là mọi người cũng biết là nó độc hại đấy, nhưng mà việc mình làm mình vẫn làm đấy.
Thế nhưng, bên cạnh công dụng diệt cỏ cháy như vậy, Paraquat lại là một hoạt chất có độc tính rất cao.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các tổ chức quốc tế đã cảnh báo và nghiên cứu ở nhiều nước.
Đã đưa ra kết luận.
4D và Paraquat có khả năng gây một số bệnh cho động vật và con người.
Cụ thể, 2.4D rất độc với mắt.
Xếp loại độ độc 1 đối với mắt, có thể gây ảnh hưởng trực tiếp đến các tế bào máu trắng, do đó làm tăng nguy cơ gây ung thư bạch huyết ở người.
Tiếp xúc lâu dài có thể gây ảnh hưởng đến hệ thần kinh, nội tiết và hệ miễn dịch.
Paraquat có khả năng gây ảnh hưởng nhiều đến chức năng phổi, thận, tim.
Bị phơi nhiễm trực tiếp, paraquat qua đường da, đường hô hấp hay đường miệng đều có thể dẫn đến ngộ độc, thậm chí là tử vong mà không có thuốc giải độc.
Vấn đề ở chỗ, bản thân người nông dân cũng không biết được những tác hại cực nguy hiểm của loại thuốc mà họ vẫn tiếp xúc hàng ngày.
Chưa hết, họ hòa thuốc trực tiếp bằng tay không, bơm thuốc ra ruộng cũng chỉ dùng một cái khẩu trang mỏng manh chứ không có bất cứ biện pháp bảo hộ nào cho mình.
Bởi vì ai cũng nghĩ là muốn để cho nó nhanh chết mà.
Bơm làm sao cho nó thật là hôm nay bơm hôm nay ngày mai ra cỏ hết sạch rồi là thích rồi.
Nói chung là biết là độc hại nhưng vẫn phải làm, bởi vì mình là nông dân mà, không tránh được các cái đấy.
Cho nên là vẫn phải làm.
Còn đây là phòng cấp cứu, trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Chỉ trong 3 ngày từ ngày 12 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2 năm 2017, tại đây đã tiếp nhận đến 3 ca nhiễm độc do paraquat.
Đáng buồn là cả ba trường hợp trên tiên lượng tử vong đều khá cao.
Gọi là còn nước còn tát thôi, tôi cũng không biết được con tôi sống như thế nào nữa. Mà đây mãi có cứu được không? Tỷ lệ do

Đại độc thần.

Thì có.
Hội hồi phục nhưng mà như thế là rất là thấp.
Trong điều kiện chúng ta đã cố gắng hết sức.
Bệnh nhân sẽ tử vong trong khoảng thời gian từ 5 7 ngày đến 3 tháng.
Và không có cách nào chúng ta dừng cái bệnh lại được. Và.
Bởi vì là phổi nó cứ tổn thương nặng liên tục, nặng dần lên, nặng dần lên.
Đa số bệnh nhân bị ngộ độc.
Quát qua đường tiêu hóa, chất độc ngấm vào cơ thể, gây tổn thương phổi, xơ phổi, xơ gan.
Trường hợp nặng có thể tử vong trong 2 đến 3 ngày.
Đa phần bệnh nhân tử vong trong vòng 7 ngày.
Muộn nhất là 3 tháng.
Chưa hết, ngoài việc có thể gây tử vong cao.
Thì khi các hoạt chất Paraquat và 2.4D ngấm vào đất.
Nó sẽ không dễ dàng bị phân hủy mà lưu lại rất lâu.
Khiến cho môi trường cũng như thảm thực vật của vùng đất đó bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì hiện tại đang còn tồn dư khoảng 40.000 tấn thuốc bảo vệ thực vật có chứa paraquat và 2.4D.
Để có thể loại bỏ hoàn toàn lượng thuốc này.
Cần tới ít nhất 2 năm và một khoản chi phí không hề nhỏ.
Quay trở lại với những người nông dân.
Mặc dù biết là độc hại nhưng người bán thì vẫn phải bán.
Người mua cũng chẳng thể có cách nào khác là vẫn phải mua để dùng.
Vậy làm thế nào để có thể loại bỏ được paraquat như quyết định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn?
Vẫn là một câu hỏi khó có thể trả lời trong một sớm một chiều.
Mặc dù là những người bỏ tiền ra mua thuốc bảo vệ thực vật.
Thế nhưng người nông dân cũng không thể nào biết được rằng.
Bên trong chai thuốc bảo vệ thực vật đó đang có chứa hoạt chất paraquat.
Hoạt chất đang bị cấm bởi vì nó ảnh hưởng đến môi trường nông nghiệp cũng như là sức khỏe của họ.
Và làm thế nào, câu hỏi làm thế nào để bảo vệ được môi trường nông nghiệp?
Bảo vệ được sức khỏe của người nông dân, đó chính là trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Vâng, thưa quý vị các bạn, để làm rõ thêm những thông tin về cái thuốc bảo vệ thực vật có chứa thành phần paraquat.
Thì hôm nay chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Hoàng Trung.
Cục trưởng Cục Bảo vệ Thực vật thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trước tiên thì xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Thưa ông là câu hỏi đầu tiên dành cho ông đó là tại sao cho đến tận bây giờ?
Tức là ngày 8 tháng 2 vừa qua thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mới đưa ra cái quyết định là chấm dứt sử dụng cái thuốc bảo vệ thực vật.
Có chứa cái hoạt chất là paraquat.
Thì không phải là đến bây giờ là về phía bộ mới gọi là quan tâm hay nói cách khác là.
Mới đưa cái paraquat ra khỏi Việt Nam.
Và chúng tôi cũng đã có cái tổng hợp đầy đủ các cái thông tin về cơ sở khoa học.
Về theo các thông lệ quốc tế, hai nữa về cơ sở thực tiễn.
Để đánh giá là xem cái tác động của cái paraquat này.
Cũng như là cái 274D.
Vâng, theo báo cáo của các vụ các cục gửi lên thì hiện nay các địa phương nào?
Vùng miền nào còn đang sử dụng nhiều cái thuốc bảo vệ thực vật mà chứa.
Cái hoạt chất paraquat nhiều nhất.
Và những phương án xử lý cũng như là những cái khuyến cáo dành cho các chi cục.
Cho các địa phương của cục mình như thế nào để cho người dân có thể tuân theo được.
Cái lệnh cấm của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Hầu hết các cái địa phương chúng ta thì là đều sử dụng cái thuốc paraquat này.
Thế nhưng tập trung chính thì vẫn là ở các cái tỉnh miền núi.
Bắc, ở những tỉnh có nhiều đồi núi.
Mặc dù là đã quyết định là loại bỏ hai cái hoạt chất này ra khỏi.
Hay nói nôm na là paraquat ra khỏi danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép dùng Việt Nam.
Thế nhưng chúng ta vẫn có một cái lộ trình thời gian.
Thì trong đó cho phép là ngay trong luật đã quy định.
Đặc biệt là cái điều khoản 3 điều 7 của thông tư 21.
Thì cũng nói rất là rõ là cho phép là nhập khẩu một năm và sử dụng 2 năm.
Thế tức là được phép 2 năm.
Thưa ông là với tư cách là Cục trưởng Cục Bảo vệ thực vật.
Thì ông có cái lời khuyên như thế nào dành cho các địa phương?
Các chi cục cũng như là người dân trong cái việc là sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Thân thiện với môi trường hơn và thay thế dần dần với cái thuốc bảo vệ thực vật.
Đang chứa thành phần paraquat.
Ngoài thuốc bảo vệ thực vật ra thì có một loạt các cái tiến bộ khoa học về mặt kỹ thuật.
Hay nôm na là tiến bộ khoa học trong lĩnh vực bảo vệ thực vật.
Mà người dân có thể áp dụng mà vẫn đưa lại cái sản lượng năng suất.
Đối với cây trồng trên cánh đồng của họ.
Nhưng lại không cần phải sử dụng đến thuốc trừ cỏ.
Đấy, có rất nhiều cách.
Và trong trường hợp nếu phải dùng thì người ta vẫn có quyền lựa chọn.
Những cái lựa chọn những cái thuốc trừ cỏ ít độc hơn, hiệu quả hơn.
Và vẫn và bảo đảm an toàn cho sức khỏe người sử dụng cái thuốc này.
Trong phần tin thế giới, những thông tin liên quan tới hội nghị an ninh Munich.
NATO muốn cải thiện quan hệ với.
Phát hiện về châu lục mới nằm phía dưới New Zealand.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao nhóm các nền kinh tế phát triển.
Và mới nổi hàng đầu thế giới G20 vừa bế mạc tại thành phố Bonn, Đức.
Với tuyên bố chung ủng hộ cơ chế hợp tác đa phương.
Giải quyết mọi thách thức toàn cầu.
Trong cuộc họp báo chung sau khi kết thúc hội nghị.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Đức Sigmar Gabriel.
Đánh giá hội nghị đã thành công tốt đẹp.
Ông khẳng định G20 đang có vai trò ngày càng lớn.
Trong nỗ lực chung giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Như biến đổi khí hậu, khan hiếm nước.
Mà theo ông, hợp tác đa phương là giải pháp duy nhất cho những thách thức nói trên.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Gabriel.
Cũng kêu gọi thiết lập cơ chế cảnh báo sớm.
Để thế giới có thể chuẩn bị tốt hơn.
Trong quá trình giải quyết những vấn đề toàn cầu.
Chúng ta cần những nỗ lực quốc tế.
Nhằm đối phó với các cuộc khủng hoảng thế giới.
Ví dụ như nước Mỹ đang cam kết ủng hộ khu vực châu Phi.
Hội nghị G20 đã diễn ra tốt đẹp.
Chúng tôi kỳ vọng hội nghị G20 sẽ tiếp tục diễn ra ở các cấp.
Trong khuôn khổ hội nghị.
Các ngoại trưởng đại diện cho các nền kinh tế lớn của thế giới.
Đã tập trung thảo luận về chương trình phát triển bền vững năm 2000.
Ngoại trưởng các nước cũng xem xét các biện pháp ngăn chặn xung đột.
Xây dựng hòa bình và tăng cường hợp tác với châu Phi.
Tại hội nghị, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cũng đã có cuộc gặp.
Với những người đồng cấp G20 trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức đầu tiên đến Đức.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã lên tiếng cho biết tổ chức quân sự nước này.
Đang nỗ lực nhằm giảm bớt những căng thẳng và cải thiện mối quan hệ với Nga.
Phát biểu được đưa ra tại Hội nghị an ninh Munich.
Ông Stoltenberg cho biết hiện NATO đang thấy được những diễn biến tích cực.
Trong việc khuyến khích Moscow trở nên cởi mở hơn.
Trong những buổi tập trận mà phía NATO cho là khó đoán trước.
Sau khi có buổi tọa đàm với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tại Munich.
Tuy nhiên, NATO và Nga vẫn còn những bất đồng xung quanh cuộc khủng hoảng ở Ukraine.
NATO cáo buộc Nga đã cung cấp vũ khí cho phe ly khai.
Trong khi Nga tuyên bố cuộc khủng hoảng Ukraine đơn thuần chỉ là một cuộc chiến.
Chúng tôi đã trao đổi về vấn đề Ukraine và vẫn còn đó những bất đồng giữa NATO và Nga.
Tôi đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực hiện đầy đủ các thỏa thuận Minsk.
Rằng NATO ủng hộ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine.
Ông Stoltenberg cũng cho biết NATO sẽ cố gắng nỗ lực tìm mọi cách.
Để làm dịu đi sự căng thẳng trong quan hệ với Điện Kremlin.
Quan hệ giữa Nga và phương Tây được đánh giá đang đứng trước cơ hội bước sang một trang mới.
Cũng tại Hội nghị an ninh Munich, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết.
Trung Quốc chưa từ bỏ hy vọng về một vòng đàm phán mới với Triều Tiên.
Và khẳng định cần sớm nỗ lực đưa các nước trở lại bàn đàm phán.
Nhằm ngăn chặn Bình Nhưỡng có thêm những bước tiến trong chương trình phát triển hạt nhân của mình.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc khẳng định.
Cần chấm dứt vòng luẩn quẩn của việc thử hạt nhân kéo theo các lệnh trừng phạt vì các hậu quả khôn lường.
Theo ông Vương Nghị, đó sẽ là tình huống không có bên nào chiến thắng.
Do đó, Trung Quốc kêu gọi các nỗ lực chung để đưa các bên trở lại đàm phán.
Và tránh có thêm những hành động có thể khiến căng thẳng leo thang.
Trước đó, tại cuộc gặp với ông Vương Nghị bên lề hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao G20 tại Đức.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã bày tỏ quan ngại về mối đe dọa ngày càng gia tăng.
Từ chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Ông cũng hối thúc Bắc Kinh sử dụng các biện pháp làm giảm căng thẳng từ phía Bình Nhưỡng.
Ngoại trưởng Hàn Quốc Yun Byung-se đã có các cuộc hội đàm với những người đồng cấp Nga và Trung Quốc.
Tại Hội nghị an ninh Munich liên quan tới hai nước này.
Phản đối bố trí hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối, gọi tắt là THAAD, trên lãnh thổ Hàn Quốc.
Tại cuộc gặp với Ngoại trưởng Trung Quốc, hai bên vẫn chưa thu hẹp được lập trường khác biệt.
Xung quanh việc Mỹ bố trí hệ thống THAAD tại Hàn Quốc.
Ngoại trưởng Hàn Quốc tái khẳng định việc triển khai THAAD chỉ nhằm mục đích phòng vệ.
Trước mối đe dọa hạt nhân, tên lửa của Triều Tiên.
Tuy nhiên, ông Vương Nghị bày tỏ lập trường phản đối bố trí THAAD.
Cho rằng điều này ảnh hưởng đến lợi ích chiến lược của Bắc Kinh.
Trước đó, trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Hai bên cũng chưa giải quyết được bất đồng xung quanh vấn đề triển khai THAAD.
Năm ngoái, Hàn Quốc và Mỹ đã công bố kế hoạch triển khai THAAD.
Theo đó, việc bố trí hệ thống vũ khí này ở khu vực phía nam Hàn Quốc sẽ được hoàn tất trong năm nay.
Các nhà khoa học cho biết họ vừa xác định được một lục địa mới trên trái đất.
Và gọi đó là lục địa Zealandia.
Trong một bài báo mới xuất bản, một nhóm 11 nhà địa chất học đề xuất.
Một khu vực rộng lớn ở Thái Bình Dương nên được coi là một lục địa theo đúng nghĩa của nó.
Khu vực này nằm ở phía đông châu Úc, bao gồm New Zealand và vùng lãnh thổ New Caledonia.
Theo cách phân chia phổ biến của nhiều nước trên thế giới về mặt địa lý.
Hiện có 6 châu lục được công nhận trên trái đất: châu Phi, châu Nam Cực, châu Đại Dương.
Đại lục Á Âu, Bắc Mỹ và Nam Mỹ.
Với diện tích 4,9 triệu km hai.
Zealandia sẽ là lục địa nhỏ nhất của trái đất nếu được công nhận.
Theo các nhà địa chất, đây cũng sẽ là lục địa trẻ nhất, mỏng nhất và chìm thấp nhất.
Với 94% đất ngập trong nước.
Trong bài báo có tựa đề Zealandia, lục địa ẩn giấu của trái đất.
Các nhà địa chất cho rằng Zealandia có tất cả bốn thuộc tính cần thiết để được coi là một châu lục.
Bao gồm độ cao tương đối so với lớp vỏ đại dương.
Và sự hiện diện của ba loại đá gồm đá magma, đá biến chất và đá trầm tích.
Ngoài ra lục địa cũng có lớp vỏ dày hơn.
Ít đặc hơn so với vỏ đại dương xung quanh và diện tích đủ lớn để phân biệt với châu lục siêu nhỏ.